Của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật. Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá mùa World Cup 2022 qua mạng Internet quy mô đặc biệt lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 1.000 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi, trú tại xã Cư Ni và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022, Long và Khoa đã lấy 3 tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng Internet về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM, 2 laptop, 35 điện thoại di động.
Và hai xe ô tô liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan an ninh điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia, số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối với Lê Hồng Khanh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tư vấn dịch vụ nông nghiệp Lâm Phát.
Lê Hạ, Giám đốc Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông nghiệp trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Trương Ngọc Đức, nhân viên điều tra quy hoạch rừng, Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong hoạt động thiết kế, thẩm định phương án.
Và dự toán khai thác tận thu gỗ thông do Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy quản lý.
Theo kết quả điều tra, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy đã hợp đồng với công ty Lâm Phát.
Và Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp để thiết kế thẩm định phương án khai thác tận thu 157,87 hecta gỗ rừng thông.
Bị thiệt hại do cháy rừng năm hai nghìn.
Tuy nhiên các đối tượng đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng quy trình thiết kế thẩm định.
Kết quả tổng doanh thu đã khai thác.
Bán ra hơn 22 tỷ đồng, trong khi tổng doanh thu theo phương án được phê duyệt là 6,3 tỷ đồng.
Kết quả giám định, định giá tài sản, hành vi của các đối tượng này gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.
Ngoài ra hiện còn 10,9 hectare rừng thông ở xã Phú Sơn, thị xã Hương Thủy chưa khai thác.
Do công tác phát hiện đấu tranh kịp thời của cơ quan công an nên đã giữ lại 10,9 hectare rừng thông đang phục hồi này.
Cục điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan vừa quyết định khởi tố vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Sau khi phát hiện hàng trăm chai rượu ngoại và thuốc lá vận chuyển trái phép trên chuyến bay giải cứu công dân từ Nga về Việt Nam.
Hồ sơ vụ án đã được chuyển tới Công an tỉnh Khánh Hòa để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Theo Cục Điều tra chống buôn lậu, sau gần 2 năm điều tra, cơ quan hải quan có đủ căn cứ xác định một số đối tượng có hành vi lợi dụng chuyến bay giải cứu.
cơ quan hải quan có đủ căn cứ xác định một số đối tượng có hành vi lợi dụng chuyến bay giải cứu

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua đấu tranh, Đặng Văn Vinh khai nhận đã tìm kiếm thông tin, liên hệ với người thân của những người đang bị bắt điều tra về các hành vi vi phạm pháp luật.
Và tự nhận rằng bản thân có nhiều mối quan hệ với cán bộ công an, có thể chạy án để cho người bị bắt được hưởng án treo hoặc tại ngoại.
Sau đó yêu cầu gia đình có người bị bắt đưa cho Vinh số tiền từ 30 triệu đến 100 triệu đồng để đối tượng chạy án.
Nhưng sau khi nhận tiền thì đối tượng đã chiếm đoạt và sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trưa ngày 9 tháng 12.
Phòng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang đối tượng Đặng Văn Vinh đang nhận 10 triệu đồng để chạy án của một người trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Công an tỉnh đề nghị những ai là nạn nhân của đối tượng Đặng Văn Vinh thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Địa chỉ khối cảnh sát phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.

02593 824 324. Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Của tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý một cơ sở kinh doanh ga trái phép với rất nhiều vi phạm.
Ngày 9 tháng 12, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội chủ trì phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an thành phố Buôn Ma Thuột và công an xã Hòa Thắng.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh ga Lưu Sơn tại số 4 xã Hòa Thắng do anh Trần Trung Kiên, 22 tuổi, làm chủ hộ kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe tải đậu giữa sân và kho của cơ sở này.
Có 461 bình ga loại 12 kg và 45 kg, trong đó 236 bình ga có khí và 225 bình không có khí.
Qua kiểm tra, cơ sở này chưa được cấp phép giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh bán lẻ ga.
Chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Cơ sở không lập sổ quản lý hoạt động kinh doanh phù hợp với loại ngành nghề đầu tư kinh doanh theo quy định.
Tồn chứa bình ga trong kho không đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ, vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bước đầu Kiên khai nhận đã nhập ga từ nhiều công ty.
Sau đó đưa về nhà để bán lại cho các hộ dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và thuê xe vận chuyển đến các huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk để bán.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm nhu cầu mua bán các loại mặt hàng hóa có xu hướng tăng cao so với các tháng trong năm.
Vì thế đây cũng là thời điểm mà các làng nghề hoạt động hết công suất để đáp ứng nhu cầu này.
đặc biệt là các loại mặt hàng hóa có xu hướng tăng cao so với các tháng trong năm

Thế nhưng đi kèm với hoạt động sản xuất tăng cao đó là nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Khi mà đa phần các hộ kinh doanh làng nghề hiện nay đều hoạt động với mô hình nhà ở kết hợp với xưởng sản xuất kinh doanh.
Đây là lối đi của một hộ kinh doanh sản xuất thú nhồi bông tại làng nghề Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Lúc bình thường đã khó khăn như thế này, thì lúc hỏa hoạn, không biết những công nhân làm việc trên tầng 2.
Họ sẽ thoát nạn như thế nào?
Khi mà chỉ có một lối ra duy nhất, còn hàng hóa thì bủa vây tứ bể.
Phải chuẩn bị sẵn gấp 4 gấp 5 lần bình thường ạ. Nên là hàng.
Mình sẽ phải để nhiều như thế này anh. Xưởng đi thuê nên là không thể dùng được cái vật liệu đắt tiền nữa. Tại vì với cả cũng không biết là chủ khi nào họ cần sử dụng lại thì họ có thể đòi bất cứ lúc nào. Thì mình sẽ tiền tháo dỡ.
Mình phải đầu tư ra tiền hàng các thứ rồi đó.
Đầu tư hết rồi nên là chỉ dám đầu tư vào cái một ít thôi. Cái ý là cái gì ạ? Cái thiết bị điện đóm các thứ ạ.
Thế còn về phòng cháy chữa cháy?
Bình chữa cháy thì.
Đây là đặc điểm rất dễ nhận thấy ở các hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở các làng nghề.
Khu nhà ở kết hợp nhà xưởng.
Vô cùng tạm bợ.
Khung sắt, vách và trần đều làm bằng gỗ.
Đường điện, bảng điện mắc nổi.
Luồn lách trong những tải hàng hóa bông vải sợi.
Bởi vì là Tam Hiệp thì là xã làng nghề nhưng nó chưa có cái khu công nghiệp sản xuất tập trung.
Vẫn hoạt động mang tính chất là bột phát nhỏ lẻ.
Và đặc thù là những cái hộ liền kề kết hợp ở sản xuất và kinh doanh.
Về cái đặc thù cái sản xuất làng nghề ở địa phương thì nó là cái chất liệu.
Là những cái chất liệu dễ cháy.
Và cái nguy cơ tiềm ẩn thì luôn luôn cao.
Qua đợt tổng kiểm tra rà soát về an toàn phòng cháy chữa cháy kéo dài 60 ngày.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ ra hàng loạt những tồn tại thiếu sót.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở các làng nghề.
Đồng thời đình chỉ và tạm đình chỉ hàng loạt cơ sở kinh doanh sản xuất tự phát.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ.
Qua đợt kiểm tra vừa chúng tôi hiện nay đã tổng kiểm tra rà soát.
Là kiểm tra 100% các cơ sở thuộc diện quản lý.
Và qua kiểm tra cũng đã xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là những cái hành vi vi phạm mà dẫn đến cháy, cháy chết người.
Ví dụ như là liên quan đến vấn đề không đảm bảo về lối thoát nạn.
Không đảm bảo về hệ thống điện sử dụng nguồn lửa nguồn nhiệt.
Không đảm bảo về việc trang bị các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Bởi vì đây là những cái hành vi vi phạm mà có thể dẫn đến cháy và cháy chết người.
Qua những bài học thực tế vừa qua.
Chúng tôi kết hợp với công tác xử lý, chúng tôi kết hợp công tác tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân.
Đồng thời là cũng đẩy mạnh cái phong trào xây dựng toàn dân.
Tham gia phòng cháy cháy, xây dựng các mô hình.
Như tổ liên gia an toàn phòng cháy.
Đối với những làng nghề có mật độ kinh doanh sản xuất dày đặc.
Thì việc cần sớm có khu sản xuất tập trung.
Là giải pháp căn cơ trong đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Bởi việc chữa cháy trong khu dân cư là vô cùng khó khăn.
Vì tốc độ cháy lan nhanh, hạ tầng giao thông chật hẹp.
Nguồn nước bị hạn chế do quá trình bê tông hóa.
Tại các làng nghề đang diễn ra rất nhanh.
Lấp kín phần lớn ao hồ sông suối quanh khu vực.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đặng Văn Tuân sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4 Bí Trung, phường Phương Đông.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m70.
Và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
là đối tượng trần mạnh tuấn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.